Các máy bay chiến đấu của Israel đã không kích một số vị trí của phong trào Hồi giáo Hamas.
Tại dải Gaza vào rạng sáng nay nhằm đáp trả các vụ phóng rocket từ vùng lãnh thổ này.
Nhằm vào miền nam Israel vài giờ trước đó.
Ba quả rocket bắn từ dải Gaza vào những thị trấn và thành phố của Israel vào buổi tối ngày 7 tháng 12.
Ba người đã bị thương nhẹ tại thị trấn Sderot của Israel trong khi tìm nơi trú ẩn.
Chưa có báo cáo thiệt hại về tài sản, hiện chưa có nhóm nào nhận trách nhiệm.
Tuy nhiên, Israel cáo buộc Hamas là thủ phạm của các vụ phóng rocket này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã lên tiếng cảm ơn Iran về cuộc trao đổi tù nhân giữa hai nước vừa được tiến hành.
Nhà lãnh đạo Mỹ đánh giá cao việc hai nước có thể đạt được một thỏa thuận.
Trong bối cảnh quan hệ song phương tiếp tục căng thẳng.
Bình luận trên tài khoản Twitter, Tổng thống Mỹ viết: "Cảm ơn Iran về một cuộc đàm phán rất công bằng."
Trước đó, Iran đã phóng thích một nhà nghiên cứu người Mỹ gốc Hoa bị bắt giữ từ năm 2000.
Và tuyên án 10 năm tù với tội danh gián điệp.
Đổi lại, một giáo sư người Iran đã bị Mỹ giam giữ đã được trở về nước.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ukraine đã đạt thỏa thuận về nguyên tắc liên quan đến chương trình viện trợ mới.
Kéo dài trong 3 năm, trị giá 5,5 tỷ đô la.
Trong tuyên bố đưa ra sau cuộc điện đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Tổng giám đốc IMF Georgieva khẳng định tính hiệu quả của chương trình viện trợ mới.
Sẽ là tiền đề để thực thi một loạt những hành động ưu tiên.
Bà cũng cho biết văn kiện đang chờ được thông qua.
IMF và Ukraine đã nhất trí rằng sự thành công của nền kinh tế Ukraine.
Phụ thuộc chủ yếu vào việc củng cố pháp luật, tăng cường khả năng hoạt động của hệ thống tư pháp.
Hiện Ukraine đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế trong tài khóa 2020 là 3,7.
Và đặt mục tiêu thâm hụt ngân sách 2,9%, mức phù hợp với yêu cầu mà IMF đưa ra.
Sau đây sẽ là những thông tin đáng chú ý khác có trong Thế giới chuyển động.
Ít nhất 43 người thiệt mạng và 45 người bị thương trong một vụ cháy lớn chưa rõ nguyên nhân.
Xảy ra tại một nhà máy ở thủ đô New Delhi của Ấn Độ rạng sáng nay.
Vụ việc xảy ra trong khi nhiều công nhân đang ngủ trong tòa nhà.
Đa số nạn nhân thiệt mạng do ngạt khói.
Cho tới nay, hơn 50 người đã được giải cứu khỏi đám cháy.
Công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành.
Cháy rừng trên diện rộng trong nhiều tuần qua gây ra tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Tại thành phố Sydney và các khu vực lân cận.
Tại nhiều nơi, mức độ ô nhiễm không khí được nhiều người ví von.
Việc hít thở giống như hút 5 điếu thuốc lá.
Các siêu thị ở thành phố Sydney đã cháy hàng loại khẩu trang chống bụi mịn P2.
Máy lọc không khí cũng trở thành mặt hàng bán chạy đột biến.
Khói từ các đám cháy rừng tại Australia làm biến mất bầu trời trong xanh.
Và không khí trong lành vốn có của thành phố Sydney.
Thay vào đó là màu vàng và nâu nhạt, mặt trời thì chuyển sang màu đỏ rực.
Nhằm giảm thiểu rác thải trên máy bay.
Hãng hàng không Air New Zealand đang đưa vào thử nghiệm loại cốc cà phê có thể ăn được trên các chuyến bay của hãng.
Những chiếc cốc ăn được này được làm từ thực vật, hương vani.
Có vị ngon khi ăn, đồng thời chịu được sức nóng của cà phê mà không bị tan chảy.
Air New Zealand sử dụng 8 triệu ly cà phê trên các chuyến bay mỗi năm.

Thưa quý vị, Triều Tiên vừa tiến hành một vụ thử rất quan trọng tại bãi phóng Sohae.
Kết quả vụ thử đã được trình lên Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Kết quả này đóng vai trò quan trọng trong việc thay đổi.
Vị thế chiến lược của Triều Tiên trong tương lai gần.
Trước đó, Đại sứ Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc khẳng định.
Vấn đề phi hạt nhân hóa đã được đưa ra khỏi bàn đàm phán giữa nước này và Mỹ.
Công ty cung cấp dịch vụ hình ảnh vệ tinh Planet Lab ngày 5 tháng 12 đã chụp được những hình ảnh.
Triều Tiên đang chuẩn bị tái khởi động thử nghiệm động cơ thử tên lửa.
Ở Đông Trang, huyện Chonsan, tỉnh Bắc Pyongan.
Hình ảnh chụp từ vệ tinh cho thấy một container hàng hóa cỡ lớn.
Chưa từng xuất hiện ở bãi thử tên lửa trên.
Bãi thử này là nơi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un từng cam kết sẽ đóng cửa vĩnh viễn.
Trước khi thử tên lửa, đại sứ Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc.
Ông Kim Song tuyên bố chấm dứt đàm phán hạt nhân với Mỹ.
Ông cho rằng Mỹ đang cố câu giờ nhằm phục vụ mục đích chính trị nội bộ.
Được cho là ám chỉ cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020.
Bây giờ chúng tôi không cần phải có các cuộc đàm phán dai dẳng với Mỹ.
Và chuyện giải trừ hạt nhân đã bị rút khỏi bàn đàm phán.
Bình luận về tuyên bố này, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đánh giá mối quan hệ giữa nước này với Triều Tiên.
Nhà lãnh đạo Mỹ tin rằng Bình Nhưỡng sẽ không đưa ra các động thái thù địch.
Gây ảnh hưởng tới cuộc bầu cử tổng thống Mỹ vào năm tới.
Ông cũng thừa nhận các vấn đề còn bỏ ngỏ và Mỹ sẽ cần thêm thời gian để theo dõi các động thái của Triều Tiên.
Tôi có mối quan hệ tốt với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Tôi tin rằng cả hai chúng tôi đều muốn duy trì mối quan hệ này.
Ông ấy biết về việc tôi sẽ tham gia cuộc bầu cử tổng thống vào năm tới.
Tôi thực sự không nghĩ rằng ông ấy muốn có tác động tới sự kiện quan trọng này.
Có thể điều mà họ muốn là một thứ gì khác.
Quan hệ Mỹ Triều đang ngày càng căng thẳng.
Chỉ trong vài ngày qua, Bình Nhưỡng đã liên tiếp cảnh báo sẽ gác lại các cuộc đàm phán vô ích với Washington.
Và sẽ có các biện pháp đáp trả.
Đặc biệt, thời hạn chót mà Triều Tiên đặt ra cho Mỹ vào cuối năm nay đang dần kết thúc.
Các chuyên gia của trang mạng 38 độ Bắc.
Trang mạng chuyên giám sát các hoạt động trong lãnh thổ của Triều Tiên nhận định.
Những thông điệp cứng rắn của Triều Tiên xuất hiện ngày càng nhiều.
Và có thể nhằm giành lấy sự nhượng bộ ở phút cuối.
Thưa quý vị, bạo lực tình dục nhằm vào phụ nữ là một trong những vấn nạn nhức nhối tại Ấn Độ.
Những ngày qua, thì hàng nghìn người Ấn Độ đã xuống đường bày tỏ sự phẫn nộ.
Sau khi xảy ra liên tiếp hai vụ cưỡng hiếp tập thể và nạn nhân đều bị chính hung thủ sát hại.
Điều đáng nói là sự việc như vậy xảy ra ngay trên đường phố.
Giữa ban ngày ban mặt và tái diễn nhiều lần.
Phải chăng luật pháp của Ấn Độ chưa đủ mạnh để bảo vệ một nửa số dân yếu thế của mình?
Thành phố Wayanad, bang Uttar Pradesh của Ấn Độ, ngày hôm nay đã dậy sóng.
Không từ nào có thể miêu tả chính xác hơn tình cảnh này.
Bằng lời thừa nhận cay đắng của lãnh đạo Đảng Quốc đại đối lập Rahul Gandhi.
Ấn Độ giờ đã trở thành kinh đô của vấn nạn hiếp dâm.
Các quốc gia khác đang đặt câu.
Hỏi vì sao Ấn Độ không thể bảo vệ con gái và chị gái mình?
Vâng, vì sao? Giờ đã là thế kỷ 21.
Ấn Độ là nền kinh tế lớn thứ năm thế giới.
Và đang đặt mục tiêu vươn lên thành nền kinh tế lớn thứ ba thế giới vào năm hai nghìn ba mươi.
Thế nhưng phụ nữ ở quốc gia này thì vẫn bị bạo hành tới mức khó tin.
Chỉ mới ngày hôm qua thôi, một cô gái 23 tuổi là nạn nhân một vụ hiếp dâm tập thể.
Đã bị chính những kẻ cưỡng hiếp mình tưới xăng vào người thiêu sống.
trong lúc cô đang sống
Đang trên đường tới tòa án để dự phiên xét xử vụ hiếp dâm mà cô là bên nguyên.
Do bị bỏng quá nặng, cô đã qua đời tại một bệnh viện ở thủ đô New Delhi.
Những kẻ thủ ác gồm 5 tên, trong đó có hai tên đã cưỡng bức cô, đã bị cảnh sát bắt giữ.
Chúng tôi muốn những kẻ đó phải trả giá nhanh nhất có thể.
Không thể như những vụ án khác, việc xét xử mất 10 đến 20 năm.
Câu chuyện cứ như xảy ra ở thời Trung Cổ.
Đây là vụ việc thứ hai liên quan tới vấn nạn hiếp dâm gây chấn động dư luận Ấn Độ trong tuần qua.
Trước đó, ngày 6 tháng 12, cảnh sát Ấn Độ đã phải nổ súng tiêu diệt bốn người đàn ông.
Tình nghi gây ra vụ hiếp dâm và sát hại một phụ nữ ở thị trấn Satnaga thuộc bang Telangana.
Riêng bang Uttar Pradesh năm 2017, cảnh sát bang này đã nhận được 4.200 báo cáo về các vụ hiếp dâm.
Trên phạm vi cả nước ghi nhận 33.658 vụ cưỡng hiếp phụ nữ trong năm qua. मैंने ज़िंदगी की स्कूल में ये सीखा कि इंसान की अहमियत।
Nhưng thực tế con số này còn cao hơn nhiều.
Nạn nhân không dám trình báo vì sợ đe dọa tính mạng.
Cả ngàn tòa án lưu động được thành lập để chuyên xét xử các vụ án hiếp dâm.
Chi phí cho các tòa án này lên tới hơn 110 triệu đô la.
Nhưng kết quả thì sao?
Trong những ngày qua, các cuộc biểu tình vì nữ quyền đã diễn ra trên khắp Ấn Độ.
Hàng ngàn phụ nữ thậm chí đã ngồi suốt đêm trước cửa bệnh viện, nơi cô gái xấu số vừa qua đời.
Với những tấm biển kêu cứu và đòi hỏi công lý phải được thực thi ngay lập tức.